Bắt đầu từ việc chính quyền thu hồi đất tại khu vực Dương Nội do không đồng ý với phương án bồi thường.
Cấn Thị Thêu và một số đối tượng đã lập cái gọi là Hội Dân Oan Dương Nội.
Bất chấp việc cơ quan chức năng, thậm chí là thanh tra chính phủ đã trả lời.
Cấn Thị Thêu vẫn không chấp nhận, tiếp tục có nhiều hoạt động chống phá.
Thực tế việc thu hồi đất tại khu vực Dương Nội không chỉ diễn ra đối với riêng gia đình Cấn Thị Thêu.
Tuy nhiên, với những đòi hỏi phi lý không được đáp ứng, Cấn Thị Thêu cùng một số đối tượng đã tự biến mình thành dân oan.
Năm 2014, Cấn Thị Thêu và chồng là Trịnh Bá Khiêm bị kết án về tội chống người thi hành công vụ.
Do có hành vi chống đối lực lượng chức năng khi bảo vệ.
Thi công phần diện tích phía tây đường Lê Trọng Tấn, thuộc khu B, dự án đô thị mới Lê Trọng Tấn, Geleximco, ngày 25 tháng 7 năm 2015.
Cấn Thị Thêu mãn hạn tù.
Tuy nhiên, ngựa quen đường cũ, sau khi ra tù, Cấn Thị Thêu vẫn tiếp tục thống lĩnh cái gọi là Hội Dân Oan Dương Nội.
Sau đổi thành Hội Dân Oan Ba Miền. Cấn Thị Thêu và gia đình ngày càng lún sâu vào con đường dân oan dân chủ.
Mẹ con Cấn Thị Thêu đã có mối quan hệ khá chặt chẽ với các đối tượng dân chủ khác và cũng nhận được sự ưu ái, tâng bốc của các tổ chức nước ngoài thiếu thiện cảm với Việt Nam.
Được các kênh chống phá như BBC, VOA, RFA, RFI ca ngợi.
Theo dõi trên các trang mạng xã hội của mẹ con Cấn Thị Thêu, dễ dàng nhận thấy các đối tượng này thường xuyên tụ tập tại trụ sở tiếp công dân Trung ương.
Để tiến hành quay phát trực tiếp, nói xấu chế độ gây mất an ninh trật tự.
Đồng thời Cấn Thị Thêu cũng tích cực tìm chọn các vụ việc phức tạp về đất đai để tiến hành ăn bám.
Trong vụ việc tại Đồng Tâm, dù không có quyền lợi ích liên quan, nhưng mẹ con Cấn Thị Thêu liên tục xuất hiện tại Đồng Tâm và tung ra các thông tin sai lệch để gây nhiễu dư luận.
Thậm chí là các đối tượng trong gia đình này liên tục sử dụng mạng xã hội để đăng tải.
Chia sẻ những video, bài viết, hình ảnh, lời bình luận với nội dung xuyên tạc, sai sự thật, vu cáo chính quyền và các lực lượng chức năng.
Xuyên tạc bản chất của chế độ nhằm kích động người dân chống phá nhà nước, gây mất an ninh trật tự.
Trong rất nhiều năm qua thì Công an tỉnh Hòa Bình, Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với lại các ban ngành của huyện.
Của xóm để vận động tuyên truyền, thuyết phục, cảm hóa giáo dục nhằm là đưa đối tượng từ bỏ cái tư tưởng cực đoan.
Tuy nhiên là cái góc độ cảm hóa giáo dục qua nhiều năm thì đối tượng không từ bỏ.
Mà ngày càng được cái sự hậu thuẫn, hỗ trợ.
Các cái phần tử cực đoan trong và ngoài nước nên là ngày càng hoạt động là cực đoan hơn.
Ngày càng hoạt động là táo tợn hơn, ngày càng công khai hơn.
Và có những cái gọi là chống đối rất quyết liệt đối với lại các cơ quan chức năng và đặc biệt là thách thức cái quy định của pháp luật.
Mặc cho những chống phá quyết liệt của Cấn Thị Thêu, Trịnh Ba Tư và những màn kịch tung hô của các thế lực phản động.
Đa số người dân đã nhận thức được bản chất của các đối tượng này.
Động cơ phía sau hoạt động chống phá đó là gì và mục đích chống phá ra sao?
Ngoài ra, người Việt Nam cũng lên án các cá nhân tổ chức chống phá đang cố tình sử dụng chiêu trò.
Vỏ bọc để bao che cho hành vi phạm tội, đi ngược lại lợi ích dân tộc của nhân dân Việt Nam.
Đây là những bàn tay đen, cố tình hậu thuẫn cho các hoạt động chống phá Việt Nam.
Thông qua các vụ án xâm phạm an ninh quốc gia.